Các bị cáo đều nghiện ma túy. Từ tháng 6 năm 2020 đến ngày 7 tháng 8 năm 2020, bị cáo Thảo đã 3 lần nhận tổng cộng 150 gram ma túy từ một đối tượng khác, sau đó giao cho chồng hờ là Thuận phân chia ma túy bán cho 3 bị cáo còn lại để bán lẻ cho con nghiện.
Đến ngày 7 tháng 8, các đối tượng đều bị công an phát hiện và bắt giữ. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo từ 2 năm 6 tháng đến 18 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An vừa bắt giữ hai đối tượng dùng bình xịt hơi cay tấn công nạn nhân để cướp điện thoại di động.
Các đối tượng là Nguyễn Đức Thắng và Trần Hoàng Phúc cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh. Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã dùng bình xịt hơi cay tấn công nhóm ba thanh niên, lấy hai điện thoại di động rồi tẩu thoát về thành phố Hồ Chí Minh bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức ra quyết định khởi tố.
Mặc dù đại dịch chưa kết thúc nhưng trong bối cảnh bình thường mới, rõ ràng việc mở cửa hoàn toàn du lịch quốc tế đã khẳng định khí thế, tinh thần quyết tâm nhằm giúp du lịch Việt Nam vượt qua khó khăn trên chặng đường phục hồi.
Vâng, cơ hội thì luôn đi kèm với những thách thức, du lịch Việt Nam cũng không ngoại lệ khi mở cửa trở lại. Điều này cũng đặt ra những yêu cầu đối với những chính sách phải đồng bộ để kích cầu một cách hiệu quả.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ phần nào lý giải nội dung này dưới những góc nhìn phân tích của tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy, khoa du lịch học, Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.